Từ nay đến hết năm 2020, dự kiến xuất khẩu tôm sang EU tiếp tục tăng.
Mặc dù chỉ tăng nhẹ do vẫn chịu tác động từ đại dịch COVID-19.
Sáng nay, cùng với đà tăng của giá vàng thế giới, giá vàng trong nước đã bật tăng mạnh mẽ.
Tất cả sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Hiệp định EVFTA đã mang đến nhiều kỳ vọng cho xuất khẩu tôm sang thị trường EU trong những tháng cuối năm.
Xuất khẩu sang thị trường này tháng 7 và tháng 8 bắt đầu bật tăng so với những tháng trước đó.
Và so với cùng kỳ năm ngoái.
Lũy kế 8 tháng năm 2020, xuất khẩu tôm đạt 2,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 8,4% so với cùng kỳ năm ngoái.
Từ nay đến hết năm 2020, dự kiến xuất khẩu tôm sang EU tiếp tục tăng.
Mặc dù chỉ tăng nhẹ do vẫn chịu tác động từ đại dịch COVID-19.